Quốc hội sẽ tiến hành phiên chất vấn cuối cùng với việc đăng đàn của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cụ thể, Bộ trưởng Bộ Nội vụ tiếp tục trả lời nốt các ý kiến chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Trước khi Thủ tướng Chính phủ trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về những nội dung thuộc trách nhiệm của Thủ tướng Chính phủ.
Liên quan đến các nhóm vấn đề đã chất vấn trong 2 ngày 15 và 16 tháng 11 năm 2015.
Cuối phiên làm việc buổi sáng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ phát biểu bế mạc phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua luật tín ngưỡng, tôn giáo và thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết.
Về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Trước khi nghe Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm giải trình ý kiến về dự thảo này.